Trong sáng nay ngày 5 tháng 5, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội đã công bố có thêm 11 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh.
Trong số 11 bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, cơ sở Kim Trung Đông Anh, Hà Nội, được công bố khỏi bệnh ngày hôm nay.
Có 2 ca trước đó xác định tái dương tính, đến thời điểm này đã có 4 lần xét nghiệm âm tính trở lại.
Tính chung cả 11 bệnh nhân đều có những kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 từ hai lần trở lên.
đủ điều kiện công bố khỏi bệnh và sẽ tiếp tục được cách ly theo dõi sức khỏe trong mười bốn ngày tiếp theo
Đủ điều kiện công bố khỏi bệnh và sẽ tiếp tục được cách ly, theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.